Trong 24 giờ tới, mưa vẫn duy trì ở Bắc Bộ nhưng sẽ có xu hướng giảm dần.
Tuy nhiên vẫn gây trở ngại khá nhiều cho các hoạt động lưu thông.
Lưu ý tại các khu vực vùng núi như Lào Cai, Yên Bái, Tuyên Quang, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Vĩnh Phúc, Thái Nguyên.
Có mưa lớn hơn với lượng mưa từ 60 100 mm, có nơi trên 130 mm.
Bà con nơi đây cần hết sức cảnh giác với khả năng cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Thời tiết mát mẻ với nhiệt độ cao nhất là 27 ba mươi độ.
Các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An cũng có mưa nhiều ngày tới.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông, với khả năng ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Các tỉnh còn lại dọc Trung Bộ cũng xuất hiện mưa ở mức độ giải rác về chiều tối, ban ngày có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất tại các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế là 28 ba 31 độ, từ Đà Nẵng đến Bình Thuận là 30 ba 33 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rông về chiều tối, cục bộ có điểm mưa vừa mưa to kèm theo rông sét và gió giật mạnh.
Ban ngày có nắng gián đoạn nên nhiệt độ có thể đạt 28 ba mươi một độ.
Và 30 ba mươi ba độ. Trên Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa và vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa rào và dông kèm lốc xoáy và gió giật mạnh nguy hiểm.
Gió Nam đến Tây Nam cấp 5, có lúc cấp 6. Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không vượt quá ngưỡng 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vừa và rông, có nơi mưa to, gió đông nam đến nam cấp 2.
Cấp 3. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 30 độ.